Dân trong và sau lũ. Nội dung công điện, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Tài nguyên và Môi trường chỉ đạo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết, mưa lũ, tổ chức dự báo, cung cấp thông tin kịp thời.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố triển khai các biện pháp ứng phó với mưa lũ trên địa bàn theo phương châm 4 tại chỗ và cấp báo động, chủ động xử lý các tình huống, sự cố phát sinh trong và sau mưa lũ, khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ.
Bộ Y tế chỉ đạo các đơn vị trực thuộc và lực lượng y tế cơ sở sẵn sàng lực lượng, cơ số thuốc dự phòng, kịp thời xử lý hỗ trợ địa phương khi có yêu cầu.
Bộ Công Thương chỉ đạo kiểm tra, vận hành an toàn, hiệu quả các hồ chứa thủy điện, góp phần cắt giảm lũ cho hạ du, không để xảy ra lũ nhân tạo, vận hành an toàn hệ thống lưới điện và bảo đảm cung cấp điện.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo địa phương kiểm tra, vận hành bảo đảm an toàn đê điều, hồ đập, góp phần cắt giảm lũ cho hạ du.
Chỉ đạo triển khai các biện pháp bảo vệ sản xuất nông nghiệp, chuẩn bị phương án phục hồi sản xuất ngay sau khi lũ rút.
Bộ Giao thông Vận tải sẵn sàng lực lượng, vật tư, phương tiện tại các khu vực sung yếu để kịp thời khắc phục nhanh các sự cố sạt lở, bảo đảm giao thông thông suốt.
Bộ Công an bảo đảm an ninh trật tự vùng bị thiên tai, chủ động cấm phương tiện giao thông hoạt động trên các tuyến đường, khu vực bị ngập sâu, sẵn sàng hỗ trợ sơ tán nhân dân, phối hợp thực hiện nhiệm vụ cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu.
Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng chỉ đạo các lực lượng đóng trên địa bàn sẵn sàng phương tiện, lực lượng, chủ động tham gia hỗ trợ địa phương và nhân dân ứng phó, khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ.
Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, kịp thời chỉ đạo các bộ, ngành, địa phương triển khai các biện pháp ứng phó, tổng hợp tình hình thiệt hại, báo cáo Thủ tướng Chính phủ theo quy định.
Đêm qua ngày 15 và sáng sớm ngày hôm nay ngày 16 tháng 12, lũ trên sông các tỉnh miền Trung lên rất nhanh, nhiều nơi vượt mức báo động 3. Tình hình mưa lũ diễn biến phức tạp, nghiêm trọng và kéo dài.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cũng đã vừa ra thông báo khẩn cấp về tình hình lũ tại các tỉnh Trung Bộ.
Theo đó, lũ trên các sông ở Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định đang diễn biến phức tạp và đặc biệt lớn. Ngoài ra, trung tâm còn cập nhật tình hình lũ trên các sông từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, Phú Yên.
trung tâm dự báo khí tượng thủy văn trung ương cũng đã vừa ra thông báo khí tượng thủy văn trung bộ ngoài ra trung tâm dự báo khí tượng thủy văn trung bộ ngoài ra trung tâm dự báo khí tượng thủy văn trung bộ ngoài ra trung tâm dự báo khí tượng thủy văn trung bộ
Lũ trên các sông ở Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định và Gia Lai lên rất nhanh. Cơ quan khí tượng cảnh báo tình trạng ngập lụt sâu, diện rộng nghiêm trọng xảy ra ở các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên và Gia Lai, đặc biệt thành phố Huế và thành phố Quy Nhơn bị ảnh hưởng nghiêm trọng do ngập lụt, nguy cơ xảy ra lũ lớn, lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở vùng trũng, ven sông.
Mưa lũ còn ảnh hưởng đến an toàn các hồ chứa các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên.
Trung tâm dự báo nhận định đây là đợt lũ đặc biệt lớn xảy ra trên diện rộng, kéo dài.
Tình hình lũ còn diễn biến phức tạp.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, liên tục trong những ngày qua.
Do mưa lớn ở thượng nguồn và các đập thủy điện ở cả hai dòng là Vu Gia và Thu Bồn, tỉnh Quảng Nam.
Đồng loạt xả lũ khiến cho nhiều vùng hạ du bị ngập nặng.
Nơi rốn lũ Hội An, nhiều khu vực đã ngập sâu 1 mét.
Hoạt động du lịch, sinh hoạt của du khách và người dân bị đình trệ.
Đây được xem là cơn lụt bất thường so với mọi năm.
Cách đây khoảng 2 tuần thì Hội An đã có lũ.
Và như mọi năm thì đó là đợt lũ cuối cùng trong năm.
Nhưng hiện nay thì Hội An đang phải đón nhận một đợt lũ mới.
Và đợt lũ này đến rất là bất ngờ.
Và mực nước thì cao trên báo động 3.
Thì rõ ràng điều này nó ảnh hưởng rất lớn đến đời sống sinh hoạt của người dân.
Vì mọi người không có sự chuẩn bị đối phó cho cái đợt lũ đánh bất ngờ như thế này.
Tại các tuyến phố đi bộ chính như Bạch Đằng, Nguyễn Thái Học.
Đều bị ngập trong nước lụt, có nơi nước ngập sâu 1 mét.
Mọi hoạt động du lịch trong khu phố cổ đều bị đình trệ.
Nhiều khách du lịch được di chuyển đến nơi an toàn.
Vào thời điểm này ngập lụt xảy ra ở Hội An là điều bất thường.
Vì thế gây thiệt hại lớn về sản xuất nông nghiệp, du lịch ở địa phương.
Bây giờ này, thời điểm bây giờ lụt là cũng bất thường, hoàn toàn nó trái.
nhưng bây giờ cũng lũ này xuống là gần như người ta thiệt hại
Ta cũng chuẩn bị để có thu hoạch trong thu nhập trong tháng Chạp và trong dịp Tết. Nhưng bây giờ cũng lũ này xuống là gần như người ta thiệt hại, đặc biệt cho người nông dân người ta thiệt hại nhiều quá.
Do đã quá quen với cảnh lụt lội diễn ra hàng năm.
Nên chính quyền thành phố đã chủ động các phương án di rời dân và du khách.
Ở các vùng thấp lụt và nghiêm cấm người dân vận chuyển du khách đến những khu vực nguy hiểm.
Bên cạnh đó cũng tạo điều kiện cho người dân và du khách.
Có dịp thưởng ngoạn một hình ảnh Hội An rất riêng trong mùa lũ lụt.
Thực sự cảm thông với người dân.
Mình đi mình chụp ảnh như thế này để mình cũng muốn mang cho những thông điệp cho mọi người thấy.
Hội An sẽ cho dù là lũ lụt như thế này.
Nhưng mà nó vẫn có những cái nét đẹp và những cái nét quyến rũ của nó.
Bởi vì người dân Hội An người ta cũng đã quen với cái đó rồi.
Trước hết tôi nói người dân.
Cái việc thứ hai nữa.
Đối với du khách.
Theo một team ở Hội An.
Họ muốn nhìn Hội An một cái cảnh khác.
Tức là nhìn.
Phố cổ.
Quan phố cổ này.
Ở trong tình trạng bị ngập nước.
Đây thì chính cái điều đó.
Nó tạo ra nó có một cái gì đó.
Mà bản thân nó lúc nào họ cũng cảm thấy thích thú.
Trong bất cứ là thời tiết nó như thế nào.
Tôi đang nói một cảm giác thân quen.
Như hôm nay chúng ta đang đây.
Tôi thấy là khuôn mặt nào.
Dù lụt lội dọn như vậy.
Nhưng khuôn mặt nào cũng vui tươi.
Cũng cho hủa cả.
Và nó bình thường.
Không việc gì phải vội vã.
Không việc gì phải quản hốt.
Họ đĩnh đạc.
Để họ đón nhận mọi thứ.
Qua bao thăng trầm của lịch sử.
Sự khắc nghiệt của thiên nhiên.
Đất và người Hội An đã đón nhận tất cả.
Với một tâm thế vững vàng, linh hoạt và riêng có.
Chính điều đó đã làm nên một Hội An.
Có giá trị di sản văn hóa toàn cầu.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hôm qua đã tiếp tục có mưa lớn trên diện rộng.
Và các hồ thủy điện xả lũ.
Khiến cho nhiều địa phương trong tỉnh chìm trong biển nước.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Có hơn 1.400 hộ dân bị ngập trong lũ.
Hàng trăm hecta hoa màu có nguy cơ mất trắng.
Do ngập nặng.
Tại Thừa Thiên Huế đã có mưa vừa đến mưa to và rông.
Lượng mưa phổ biến từ 200 đến 410 mm.
riêng ngày mười năm tháng mười hai
Mưa lớn trên diện rộng.
Lũ trên các sông như sông Hương trên báo động 2.
Sông Bồ gần báo động 3.
Mưa lớn đã làm một người chết và một học sinh mất tích.
Toàn tỉnh đã có 1.420 nhà bị ngập.
Tập trung chủ yếu tại hai huyện Phú Lộc và Quảng Điền.
Khoảng 20 hộ dân tại huyện Phú Vang.
Phải di rời về nơi an toàn.
Khoảng 115 hectare hoa màu.
Các loại bị ngập hoàn toàn.
Ước thiệt hại 100% ở thị xã Hương Trà. Ở đây theo địa phương đây thì hiện nay xảy ra là 3 ngày liền và mức độ là lụt nhà mô cao nhất cũng phải lên hơn 1 mét mà thấp nhất là phải 30. Còn người dân đi lại, bản thân dân đi lại là cũng rất khó khăn.
Các công trình thủy điện tiếp tục xả lũ.
Khiến hệ thống giao thông trên địa bàn tỉnh.
Vẫn trong tình trạng ngập nặng.
Gây ách tắc giao thông.
Hệ thống đường nội thị.
Các tuyến tỉnh lộ đi các huyện thị xã bị ngập sâu.
có nơi đến 8 m.
Đặc biệt tại thành phố Huế.
Mưa lớn bắt đầu từ chiều 15 tháng 12.
Khiến nước lên nhanh.
Nhiều tuyến đường ngập nặng.
Một số tuyến Dương Văn An, Nguyễn Bính, Tố Hữu.
Nước ngập sâu từ 0,3 đến 0,5 cm.
Gây khó khăn trong việc đi lại của người dân.
Ngành giáo dục và đào tạo tỉnh.
Đã chỉ đạo các trường học trên địa bàn.
cho học sinh nghỉ học từ chiều mười bốn và mười năm tháng mười hai
Trong 3 ngày qua.
Nhà trường là bị ngập chìm trong nước.
Vì đảm bảo tình hình an toàn cho học sinh.
Cho nên nhà trường buộc phải cho học sinh nghỉ học.
Biết rằng trong cái tuần này là.
Nhà trường đang tiến hành là triển khai ôn tập.
Để chuẩn bị thi cuối học kỳ.
Nhưng mà vì mực nước là ngập rất là sâu.
Không thể đảm bảo an toàn cho các cháu được.
Cho nên nhà trường cũng đã xây dựng.
Phương án sẽ là học có kế hoạch.
Học bù cho các cháu trong thời gian đến.
Để chuẩn bị cho công tác thi cuối học kỳ đạt hiệu quả cao hơn.
Hôm qua và hôm nay.
Là do ảnh hưởng của không khí lạnh tràn về.
Cho nên chỉ một số xã, một số thôn.
Sông Cổ Hai và sông Hồ Rui.
Cụ thể như thôn Đông Hải.
Thôn Lê Thạch Thiện, thôn Trung An, Trung Phước Tượng.
Vẫn bị ngập úng hầu như là toàn bộ.
Trên diện tích toàn xã.
Mưa lớn kéo dài những ngày qua.
Cũng làm ảnh hưởng đến khoảng 1.500 hộ dân sinh sống.
Tại các xã như Lộc Trì, Lộc Bổn, Lộc Điền.
Lộc An, Lộc Thủy.
Và nhiều cây cối ruộng vườn hoa màu khác.
Của bà con nhân dân trên địa bàn huyện Phú Lộc.
Hiện mưa vẫn còn tiếp diễn trên diện rộng.
Và dự đoán mực nước vẫn chưa thể rút khỏi.
Các vùng thấp trũng tại các địa phương nói trên.
Văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đang tiếp tục cập nhật thông tin diễn biến của đợt mưa.
Và tình hình các hồ chứa thủy điện trên địa bàn.
Cũng như các địa phương tích cực triển khai.
Các phương án ứng phó với mưa lũ.
Cũng liên quan đến vấn đề ứng phó.
Phòng chống thiên tai và biến đổi khí hậu.
Theo dự báo của ngành chức năng,
Diện tích toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Có thể bị nhiễm mặn.
Nếu các đập thủy điện đầu nguồn sông Mekong.
Tích nước, không cung cấp đủ nước.
Để đẩy mặn ra ngoài.
Ảnh hưởng tiêu cực của biến đổi khí hậu.
Đối với tự nhiên và sinh kế của người dân trong vùng.
Là thách thức rất lớn đối với chính quyền địa phương.
Và hơn 20 triệu người dân sinh sống.
Tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Hiện nay đồng bằng sông Cửu Long.
bước vào sản xuất nông nghiệp năm hai nghìn mười bảy
Để chủ động phòng chống hạn hán xâm nhập mặn.
Trung tâm quản lý vận hành thủy lợi các tỉnh.
Vận hành hệ thống cống đập đồng bộ.
Trước mắt đảm bảo cung cấp đủ nước.
phục vụ vụ lúa đông xuân hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Đến kỳ thu hoạch.
Theo đó, các địa phương tăng cường kiểm soát tốt.
Hoạt động cống đập sử dụng nước ngọt hợp lý.
Nhất là biến xâm nhập mặn.
Là thách thức trở thành lợi thế.
Đối với vùng mặn thường xuyên thì tập trung nuôi thủy sản.
Còn vùng có ranh giới lúc mặn lúc ngọt.
Tập trung mô hình tôm lúa.
Đồng thời tăng cường nạo vét kênh rạch.
Dẫn nước vào ruộng lúa, ao hồ nuôi trồng thủy sản.
Và vườn cây ăn trái.
Đặc biệt ngành khuyến nông các địa phương.
Có kế hoạch tuyên truyền vận động.
Nông dân dự trữ nước trong kênh, mương.
Ao hồ khi chiều cường lên cao.
Bảo đảm đủ nước sản xuất khi mùa khô năm 2017 sắp đến.
Nỗ lực triển khai nhiều chương trình.
Dự án tận dụng cơ hội, hạn chế thách thức.
Của khô hạn xâm nhập mặn.
Để đồng bằng sông Cửu Long phát triển bền vững.
Và thích ứng với biến đổi khí hậu.
Hơn nửa năm kể từ sự cố ô nhiễm môi trường biển.
Thời gian qua, tình hình an ninh trật tự.
Đời sống của người dân các địa phương ven biển.
Trên địa bàn tỉnh luôn được duy trì ổn định.
Kết quả này là sự nỗ lực.
Của cả hệ thống chính trị đồng hành cùng nhân dân.
Các địa phương ven biển.
Tạo nên sức mạnh đoàn kết.
Để Quảng Trị vượt qua khó khăn, thử thách.
Sau khi chính phủ thông báo nguyên nhân cá chết.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo.
Các cơ quan liên quan tổ chức công khai minh bạch.
Việc thống kê thẩm định việc bồi thường thiệt hại.
Đến nay, tỉnh Quảng Trị đã giải ngân xong đợt 1.
Việc chi trả tiền bồi thường thiệt hại.
Cho hai đối tượng thiệt hại trực tiếp là.
Chủ tàu thuyền và lao động trên biển.
Với số tiền 202,8 tỷ đồng.
Kết thúc đợt 1.
Việc chi trả bồi thường thiệt hại.
Ở các địa phương trong tỉnh.
Được đánh giá đã làm đúng quy trình, công bằng, minh bạch.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Và mang lại sự hài lòng phấn khởi cho người dân.
Trong thời gian tới.
Bên cạnh việc thống kê thẩm định.
Các đối tượng thiệt hại khác.
Để chi trả tiền bồi thường thỏa đáng.
Những đợt tiếp theo.
Các cấp chính quyền tỉnh Quảng Trị.
Cần phải định hướng người dân sử dụng nguồn tiền bồi thường hiệu quả.
Chuyển đổi sinh kế.
Tạo công ăn việc làm, ổn định đời sống.
Và phát triển sản xuất cho người dân vùng biển.
Tin rằng với sự đoàn kết đồng thuận.
Ý Đảng hợp lòng dân sẽ tạo nên sức mạnh tổng hợp.
Tiếp tục giúp người dân vùng biển Quảng Trị.
Vượt qua khó khăn, thử thách.
Để có cuộc sống tốt đẹp hơn.
Trong phần tin tiếp theo.
Nghệ An nối thành công chi thể bị đứt rời.
Ninh Thuận quan tâm dạy và học tiếng Chăm cho học sinh.
Tại Nghệ An, các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa 115.
Vừa thực hiện thành công ca phẫu thuật nối chi thể đứt lìa.
Bằng kỹ thuật vi phẫu cho bệnh nhân Lê Văn Ngọc, 29 tuổi.
Quê ở xã Quang Sơn, Đô Lương.
Bệnh nhân nhập viện trong tình trạng bàn tay bị đứt.

Nhận thấy có thể cứu sống bàn tay cho bệnh nhân.
Nên đã tiến hành phẫu thuật.
Ca phẫu thuật được bác sĩ Hoàng Công Anh.
Phó trưởng khoa chấn thương chỉnh hình trực tiếp tiến hành.
Bằng kỹ thuật vi phẫu, nối ghép xương, các dây thần kinh, mạch máu.
Kéo dài gần 7 tiếng.
Qua 3 ngày theo dõi, ca phẫu thuật được đánh giá thành công.
Khi bàn tay bị đứt rời được nối lại của bệnh nhân đã hồng ấm.
Ít sưng nề, bệnh nhân không còn sốt.
Đặc biệt, các ngón tay đã bắt đầu cử động được.
Tuy nhiên, theo các bác sĩ, vẫn phải tiếp tục theo dõi.
Và điều trị thêm một thời gian nữa.
Mới có thể đánh giá chắc chắn khả năng hồi phục cảm nhận vận động của bàn tay được nối.
Sáng nay tại Hà Nội, Bệnh viện Nội tiết Trung ương tổ chức hội nghị khoa học mở rộng.
Về điều trị các bệnh lý nội tiết, rối loạn chuyển hóa.
Nhân dịp kỷ niệm 15 năm thành lập khối ngoại của bệnh viện.
Hội nghị là diễn đàn để các nhà khoa học trong nước và quốc tế.
Trao đổi thông tin khoa học, hợp tác nghiên cứu và chia sẻ kinh nghiệm điều trị phẫu thuật.
Cũng như điều trị nội khoa các bệnh lý nội tiết, rối loạn chuyển hóa.
Sau 15 năm hình thành và phát triển, khối ngoại của Bệnh viện Nội tiết Trung ương.
Đã đạt nhiều thành tựu được ngành y tế và cả xã hội ghi nhận.
Trong công tác chăm sóc bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Đặc biệt với phương pháp phẫu thuật nội soi tuyến giáp của Phó giáo sư Tiến sĩ Trần Ngọc Lương.
Giám đốc bệnh viện, Việt Nam đã để lại dấu ấn sâu sắc trên bản đồ y khoa thế giới.
Một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng gây thiệt hại lớn về người.
Đã xảy ra tại ngôi nhà trong hẻm 453 đường Lê Văn Sĩ, phường 12, quận 3, tp hcm.
Vụ cháy làm 6 người bị thiệt mạng và hai người khác bị thương nặng đang được cấp cứu.
Hiện cơ quan chức năng đang phong tỏa hiện trường điều tra nguyên nhân vụ việc.
Thông tin từ người dân trong khu vực cho biết.
Vào khoảng 0 giờ rạng sáng nay 16 tháng 12.
Người dân phát hiện khói lửa bùng phát từ ngôi nhà hai tầng tại địa chỉ bốn trăm.
Trên 6 đường Lê Văn Sĩ, quận 3, tp Hcm.
Người dân hô hoán dập lửa và đập cửa để những người bên trong căn nhà biết.
Để ra ngoài, một số người trong nhà chạy ra từ tầng 2, nhảy từ ban công xuống đất.
Mọi nỗ lực dập lửa tại chỗ đều bất thành, đám cháy càng lúc càng lớn.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp Hcm đã điều động rất nhiều phương tiện.
Xuống hiện trường để dập lửa và cứu người bên trong ra ngoài.
Khoảng 30 phút sau đám cháy đã được dập tắt.
Tuy nhiên có 6 người trong cùng một gia đình bị mắc kẹt bên trong đã bị thiệt mạng.
Gồm hai vợ chồng, ba đứa con nhỏ và một người cháu.
Hai người khác nhảy xuống đất để thoát nạn bị thương nặng đang được cấp cứu.
Hiện cơ quan chức năng đã phong tỏa hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ việc.
Còn tại Nghệ An, lực lượng chức năng của tỉnh vừa bắt giữ một xe tải.
Chở gần 2,6 tấn hoa quả xuất xứ từ Trung Quốc có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Xe tải do ông Hồ Hữu Thông trú tại địa phương điều khiển bị bắt giữ.
Khi đang di chuyển trên quốc lộ 1 đoạn qua xã Quỳnh Hồng, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện xe chở các loại hoa quả nhập lậu.
Gồm táo, quýt ngọt, hồng, lê và một số loại trái cây khác.
Tất cả đều không có hóa đơn chứng từ hợp lệ.
Lái xe khai báo số hàng này được trở từ thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh về tỉnh Nghệ An để tiêu thụ.
Cơ quan chức năng đã xử phạt hành chính đối với lái xe 15 triệu đồng.
Hôm qua, đoàn công tác của Quốc hội đã đi kiểm tra và có buổi làm việc với Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Về vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm.
Qua kiểm tra thì đoàn công tác của Quốc hội đề nghị là thành phố Hồ Chí Minh tăng cường kiểm soát vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nhất là dịp cuối năm.
Qua kiểm tra 13 cơ sở bao gồm các lò giết mổ heo, cơ sở chế biến thủy sản, bếp ăn tập thể, cơ sở sản xuất rau an toàn.
Các chợ đầu mối, đoàn công tác đánh giá cao những nỗ lực của Tp Hcm.
Trong việc quản lý về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đặc biệt là việc ứng dụng khoa học công nghệ để giám sát nguồn gốc thực phẩm.
Khi thành phố Hồ Chí Minh được cung cấp thực phẩm từ nhiều địa phương khác nhau.
Chúng tôi rất hoan nghênh những cách làm như vậy của Thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố Hồ Chí Minh đã đi đầu trong nhiều cái lĩnh vực.
Và đặc biệt trong cái an toàn thực phẩm thì đã ứng dụng những cái tiến bộ khoa học công nghệ.
Nhất là về công nghệ thông tin trong việc kiểm soát về an toàn thực phẩm.
Trong các vấn đề xử lý, xử phạt.
Thì Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã cố gắng xử phạt cách khá nghiêm minh.
Theo đại diện Sở Công Thương Tp Hcm.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin nhằm truy xuất nguồn gốc thịt heo qua smartphone.
Sẽ được thực hiện từ ngày 16 tháng 12.
Đây là cách làm hiện đại để người tiêu dùng có thể giám sát cả quá trình nuôi.
Cung ứng đến điểm bán và đến tay người tiêu dùng.
Người tiêu dùng có thể sử dụng các cái điện thoại smartphone.
Tải một cái ứng dụng miễn phí trên mạng tfood.com.
Để quét vào các cái tem truy xuất được dán lên các cái sản phẩm thịt khi mình mua hàng.
Để biết được cái nguồn gốc, biết được thời gian giết mổ, biết được cái sản phẩm đến tay mình lúc nào.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đang quy hoạch hệ thống giết mổ tập trung.
Chuyển từ giết mổ thủ công và bán công nghiệp thành giết mổ công nghiệp.
Từ đó sẽ giảm ô nhiễm môi trường, đảm bảo về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Bên cạnh đó, việc giám sát lưu lượng các chất cấm trong chăn nuôi được kiểm tra giám sát chặt chẽ.
Việc kiểm tra các cái chất cấm cũng như chăn nuôi, chất cấm và cái kháng sinh trong chăn nuôi là coi như là được liên tục và xuyên suốt.
Từ chăn nuôi đến giết mổ cho đến cái sản phẩm thịt mà ra các chợ luôn để tránh cái sự trà trộn.
Cũng tại buổi làm việc, đoàn công tác của Quốc hội đề nghị sắp tới trong dịp Tết Nguyên đán.
Nhu cầu thực phẩm của người dân thành phố tăng cao.
Do vậy, việc kiểm soát an toàn vệ sinh thực phẩm càng phải được thực hiện nghiêm túc, chặt chẽ.
Đảm bảo để người dân được sử dụng thực phẩm an toàn.
Luôn được ngành giáo dục tỉnh Ninh Thuận quan tâm.
Các lớp học 2 buổi ở cấp tiểu học, mỗi tuần học 4 tiết.
Các lớp học một buổi trên một ngày và học 3 tiết trong một tuần.
Đây là môn học tự chọn đối với các trường vùng đồng bào Chăm tại Ninh Thuận.
Tại trường tiểu học Mỹ Nghiệp, thị trấn Phước Dân, huyện Ninh Phước.
Cô giáo Thọ Thị Bảy là một trong những người tham gia giảng dạy môn tiếng Chăm.
Cho học sinh hơn 20 năm chia sẻ.
Việc dạy tiếng Chăm bổ trợ rất nhiều cho việc dạy tiếng Việt.
Vì thông qua tiếng Chăm, giáo viên sẽ cung cấp những tên gọi, giải nghĩa một số từ tiếng Việt.
Mà các em chưa biết hoặc không hiểu.
Từ đó giúp các em học tốt hơn các môn học khác bằng tiếng Việt.
Bản thân tôi cũng cố gắng truyền đạt cho các em học theo cách Fresnel.
Và ở đây cũng bộ cũng như là tỉnh có nhiều sự quan tâm cho các con em dân tộc.
Để mà hỗ trợ một số sách.
Sau nhiều năm triển khai xuyên suốt dạy tiếng Chăm.
Mỗi năm học có hơn 7.000 học sinh cấp tiểu học ở vùng đồng bào Chăm tham gia học.
Nhiều giáo viên cho biết, việc dạy chữ, nói tiếng mẹ đẻ cho con em người Chăm.
Là nguồn động viên lớn để họ có điều kiện hoàn thiện thêm kỹ năng dạy học của mình.
Việc thực hiện cần có sự quan tâm đầu tư.
Về cái cơ sở vật chất cũng như là thiết bị đồ dùng dạy học.
Để giáo viên có đủ điều kiện là dạy cho các em nó có những cái là thực tế hơn.
Đi sát với cái đời sống hàng ngày, nó gần gũi các em.
Thì cái việc đó là dễ tiếp thu trong cái bài học cũng như là trong cái việc học tiếng Chăm.
Vài năm gần đây, ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Ninh Thuận.
còn áp dụng chương trình dạy tiếng trăm cho học sinh lớp mười và lớp mười một

Tại trường phổ thông dân tộc nội chú tỉnh.
Mở lớp dạy cho đông đảo cán bộ làm công tác dân vận, công an.
Đã giúp nhiều cán bộ nâng cao kỹ năng giao tiếp với đồng bào Chăm.
Bên cạnh việc dạy tiếng Chăm ở các trường tiểu học vùng Chăm.
Thì ngành giáo dục cũng đã quan tâm đến việc dạy học.
Ở các trường chính trị hoặc là ngay trong sở giáo dục.
Các trưởng phó phòng ở trong sở cũng phải học tiếng Chăm.
Cũng như các ban ngành khác ở trên địa bàn tỉnh.
Và đặc biệt là trường trung học nội trú.
Trung học phổ thông tập nội trú tỉnh.
Hàng năm đều mở lớp học tiếng Chăm.
Cho các em học sinh lớp 10 người Chăm.
Hoặc người dân tộc khác nếu có nguyện vọng.
Những nỗ lực của ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Ninh Thuận.
Trong việc đưa chữ Chăm vào trường học.
Không chỉ giúp các em học sinh dân tộc Chăm biết chữ Chăm.
Mà các em còn có điều kiện tìm hiểu về bản sắc văn hóa.
Phong tục, tập quán của dân tộc mình một cách sâu sắc.
Trong phần tin thế giới, Nga và Mỹ hoãn hội đàm về Aleppo.
Lãnh đạo đảng cầm quyền Hàn Quốc tuyên bố từ chức tập thể.
Liên minh du kích lực lượng vũ trang cách mạng Colombia.
Quân đội Giải phóng đã chính thức đăng ký trở thành đảng chính đảng.
Tổ chức này sẽ đại diện cho lực lượng du kích.
Trong các cuộc thảo luận để thông qua những cải cách.
trong khuôn khổ của đảng cộng hòa và đảng cộng hòa

Cuộc họp về việc thành lập chính đảng được tiến hành ngay tại Quốc hội Colombia.
Trong đó quyết định những người sẽ đảm nhiệm vai trò thượng nghị sĩ và hạ nghị sĩ.
Mà FARC được quyền chỉ định ngoài bầu cử.
Theo như thỏa thuận hòa bình và những đại biểu này sẽ có quyền phát biểu.
Nhưng không có quyền bỏ phiếu tại cơ quan lập pháp tối cao Colombia.
Theo chiến lược đề ra, chính đảng này sẽ chưa tham gia.

Các hoạt động trên chính trường tại Colombia.
Cho tới khi đạt được tư cách chính đảng đầy đủ vào năm tổng tuyển cử hai nghìn.
Nhằm bảo vệ các nhân vật lãnh đạo chủ chốt và chuẩn bị cho cuộc bầu cử địa phương.
Nơi tổ chức này sẽ vận động một mặt trận hòa bình rộng lớn hơn.
Để cạnh tranh trực diện với phe cực hữu.
Do cựu Tổng thống Alvaro Uribe đứng đầu.
Liên quan tới cuộc chiến Syria, hãng tin TASS của Nga dẫn lời.
Một quan chức cấp cao nước này cho biết Nga và Mỹ đã hoãn.
Các cuộc hội đàm đang được xúc tiến.
Nhằm giải quyết cuộc khủng hoảng ở thành phố chiến lược Aleppo.
Truyền thông Syri đưa tin ít nhất 4.000 phiến quân cùng với gia đình.
Sẽ được sơ tán khỏi các khu vực cuối cùng.
Do phiến quân kiểm soát ở phía đông Aleppo.
Dự kiến Liên Hợp Quốc sẽ sơ tán khẩn cấp khoảng 100.000 người tới tỉnh Idlib.
Và đang thảo luận với Thổ Nhĩ Kỳ.
Về việc thiết lập các trại tị nạn quy mô lớn ở gần biên giới.
Theo thỏa thuận giữa chính phủ Syri và lực lượng phiến quân.
Cả hai bên phải tuân thủ một lệnh ngừng bắn trong thời gian hoạt động sơ tán diễn ra.
Tính đến ngày 14 tháng 12, các hoạt động quân sự đã tạm lắng xuống.
Ở phía đông thành phố Aleppo khi phiến quân đồng ý thỏa thuận rút khỏi cứ điểm cuối cùng.
Trong khi đó, cộng đồng quốc tế đang ra sức nỗ lực cứu vãn.
Thỏa thuận ngừng bắn mong manh ở thành phố Aleppo.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đang ở thăm Nhật Bản.
Đã có cuộc hội đàm với Thủ tướng nước chủ nhà Shinzo Abe.
Trong đó bàn về khả năng khai thác kinh tế chung.
Trên những đảo tranh chấp.
Tranh chấp chủ quyền đối với nhóm bốn hòn đảo hiện do Nga kiểm soát.
Và gọi là Nam Kurin, trong khi Tokyo gọi là vùng lãnh thổ phương Bắc.
Đã cản trở hai bên ký hiệp ước hòa bình sau chiến tranh thế giới thứ hai.
Trong cuộc gặp lần này, Tổng thống Vladimir Putin và Thủ tướng Shinzo Abe.
đã thảo luận công tác chuẩn bị cho các cuộc thương lượng về hiệp ước hòa bình.
Và nhất trí khôi phục các cuộc tiếp xúc quân sự vốn bị đóng băng.
Cũng như các cuộc tiếp xúc theo thể thức 2+2.
Thảo luận về vấn đề phòng thủ trên không và sự hiện diện của Mỹ.
Ở khu vực châu Á Thái Bình Dương cũng như về vấn đề Triều Tiên.
Hai nhà lãnh đạo dự kiến sẽ có vòng hội đàm tiếp theo.
Tập trung vào lĩnh vực hợp tác kinh tế và một cuộc họp báo chung.
Để ra thông cáo cụ thể kết quả hội đàm trong ngày hôm nay.
Tiếp theo thông tin về chính trường Hàn Quốc.
Các nhân vật lãnh đạo của đảng Saenuri cầm quyền ở nước này.
Đã ra tuyên bố từ chức tập thể vào tuần tới.
Trong bối cảnh mâu thuẫn giữa các phe phái trong nội bộ đảng đang gia tăng.
Những bê bối này đang giúp cho uy tín của đảng đối lập tại Hàn Quốc tăng cao.
Hội đồng tối cao đảng Saenuri, cơ quan hàng đầu có thẩm quyền.
Ra những quyết định quan trọng của đảng này.
Sẽ cùng với chủ tịch đảng Lee Ju-hun tuyên bố từ chức vào ngày 21 tháng 12.
Đầu tuần này, lãnh đạo nhóm nghị sĩ đảng Saenuri.
Tại Quốc hội, nghị sĩ Chung Jin Suk đã từ chức.
Và nhận trách nhiệm về vụ luận tội tổng thống.
Cũng như tình trạng mâu thuẫn trong nội bộ đảng.
Trong khi đó, tỷ lệ ủng hộ đảng Minju đối lập chính ở Hàn Quốc tiếp tục tăng lên.
Theo cuộc thăm dò mới nhất công bố ngày hôm qua.
Có 37% số ý kiến ủng hộ đảng này, đạt tỷ lệ ủng hộ cao nhất.
Từ khi đảng này đổi tên hồi cuối năm hai nghìn.
Ngược lại, tỷ lệ ủng hộ đảng Saenuri cầm quyền.
Giảm 0,9 điểm phần trăm xuống còn 16.
Hội nghị thượng đỉnh Liên minh châu Âu EU đã kết thúc sau một ngày làm việc.
Với chương trình nghị sự dày đặc về các vấn đề nóng như Anh rời khỏi EU.
Quan điểm của EU đối với nước Nga.
Và thỏa thuận với Hà Lan về hiệp định liên kết EU Ukraine.
Các nhà lãnh đạo EU cho biết.
Lần gặp này không bàn đến nội dung về các cuộc đàm phán sắp tới với London.
Mà làm rõ vai trò của EU khi đàm phán về Brexit trong tương lai.
Cũng tại hội nghị, lãnh đạo các nước EU đã quyết định kéo dài thêm 6 tháng.
Lệnh trừng phạt kinh tế áp đặt lên Nga.
từ năm hai nghìn mười năm
Liên quan đến vấn đề Ukraine.
Trong bối cảnh tình hình chiến sự leo thang tại Syri.
EU kêu gọi cứu trợ sơ tán dân thường ra khỏi khu vực chiến sự.
Liên quan đến hiệp định liên kết EU Ukraine.
Hà Lan đã đạt được thỏa thuận với 27 nước trong liên minh.
Về một văn bản thỏa thuận mở đường cho khả năng.
Nghị viện nước này phê chuẩn hiệp định với Ukraine.
Vốn đang bị bế tắc tại Hà Lan.
Văn bản thỏa thuận quy định Ukraine không có tư cách là nước ứng cử viên gia nhập EU.
Không có hợp tác bắt buộc về quốc phòng.
Không cho phép công dân Ukraine làm việc trong các nước EU.
Về vấn đề người di cư.
EU đánh giá việc thực thi thỏa thuận giữa EU và Thổ Nhĩ Kỳ.
Ký kết vào hồi tháng 3 vừa qua là rất quan trọng.
Eu cần tiếp tục hợp tác với các đối tác châu Phi.
Khống chế làn sóng di cư vào hướng bờ biển của Italia.
Bộ Hàng không Ai Cập vừa thông báo đã phát hiện dấu vết thuốc nổ.
Trên thi thể các nạn nhân trong vụ rơi máy bay.
Mang số hiệu MS804 của hãng Egypt Air hồi tháng 5 vừa qua.
Ủy ban điều tra đã chuyển vụ việc cho cơ quan công tố nhà nước Ai Cập.
Theo luật pháp Ai Cập, cơ quan công tố đảm nhiệm điều tra vụ việc.
Nếu ủy ban điều tra nghi ngờ có hành vi phạm tội đằng sau vụ tai nạn.
Chiếc máy bay MS-804 biến mất khỏi màn hình radar.
Khi đang hành trình từ Paris tới Cairo vào ngày 19 tháng 5.
Khi đó trên máy bay có 66 người.
Gồm 40 người Ai Cập, 15 người Pháp và công dân của nhiều quốc gia khác.
Phân tích hộp đen ghi dữ liệu chuyến bay.
Các điều tra viên phát hiện có cháy trong hoặc gần buồng lái.
Trước khi máy bay rơi xuống khu vực giữa đảo Crete của Hy Lạp và bờ biển phía bắc Ai Cập.
Trong khi đó, Bộ Hàng không Ai Cập cho rằng.
Rất có thể nguyên nhân vụ rơi máy bay này là do khủng bố.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.